Mở đầu bản tin sẽ là thông tin từ Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Đơn vị vừa phối hợp với công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Nhanh chóng truy bắt một đối tượng vừa ra tù được 3 ngày.
Đã ra tay sát hại một tài xế ô tô sau 5 giờ đồng hồ gây án.
Trước đó vào khoảng 12 h 30 phút ngày 7 tháng 10.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột nhận được tin báo của người dân.
Tại ngã ba đường Nguyễn Hữu Thấu, Hà Huy Tập, phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột.
Xảy ra vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng.
Nạn nhân được người dân đưa đến bệnh viện cấp cứu nhưng đã tử vong.
Còn hung thủ sau khi gây án đã tẩu thoát.
Ngay sau đó, công an thành phố Buôn Ma Thuột phối hợp với phòng cảnh sát hình sự.
Phòng Kỹ thuật Hình sự và Phòng Cảnh sát Cơ động Công an tỉnh Đắk Lắk.
Nhanh chóng đến khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Đồng thời huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ và chó nghiệp vụ truy bắt hung thủ gây án.
Qua khám nghiệm tử thi, nạn nhân được xác định là ông Ithimbia, 56 tuổi.
Trú tại xã Cư Ê Bu, thành phố Buôn Ma Thuột, bị hai vết đâm ở vùng ngực và bụng. Xác định đây là cái vụ án đặc biệt nghiêm trọng, chúng tôi đã ngay lập tức báo cáo đồng chí giám đốc công an tỉnh và đồng chí phó giám đốc, thủ trưởng công an điều tra công an tỉnh phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh khẩn trương tổ chức các biện pháp khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Qua cái khám nghiệm tử thi thì xác định là đối tượng ra tay hết sức là manh động và hết sức là tàn độc.
Nhằm tước đi tính mạng, sức khỏe của người khác. Xác định cái tính chất vụ việc như vậy.
Do vậy chúng tôi tổ chức lực lượng và quyết tâm bằng mọi giá phải bắt giữ sớm đối tượng.
Để đưa ra xử lý theo quy định của pháp luật.
Sau 5 giờ gây án, lực lượng của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk.
Phối hợp với công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã bắt được hung thủ khi đang bỏ trốn trên đường Nguyễn Khoa Đăng.
Phường Khánh Xuân hướng ra quốc lộ 14 để tẩu thoát.
Đó là Đỗ Quang Mạnh, trú tại xã Gia Cao, thành phố Buôn Ma Thuột.
Tại cơ quan công an, Mạnh đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.

Được biết, Mạnh vừa chấp hành xong án phạt tù 2 năm 6 tháng về tội cố ý gây thương tích và ra tù vào ngày.
ra tù vào ngày bốn tháng mười
Thì 3 ngày sau đã gây ra.
Trọng án. Hiện phòng cảnh sát.
Hình sự công an tỉnh Đắk Lắk và công an.
Thành phố Buôn Ma Thuột đang tiếp tục.
Lấy lời khai, củng cố hồ sơ.
Để xử lý Đỗ Quang Mạnh theo quy định.
Của pháp luật.